Dự án tuyến xe buýt nhanh BRT đầu tiên tại Việt Nam.
Đây là dự án được thành phố Hà Nội cho triển khai từ năm 2000.
Với tổng số vốn đầu tư là 55 triệu đô la Mỹ.
Cho tuyến đường dài 14,7 km từ Kim Mã đến Yên Nghĩa.
Theo dự kiến thì đến quý 2 năm 2015 sẽ chính thức đi vào hoạt động.
Tuy nhiên, đến nay vì nhiều lý do khác nhau thì tuyến xe buýt này vẫn chưa thể khai thác.
Người dân và các chuyên gia đã chỉ ra rất nhiều điểm bất hợp lý.
Của tuyến xe buýt nhanh khi đưa vào sử dụng.
Truyền hình Nhân dân đã tổng hợp và ghi nhận những ý kiến trên.
Tuyến đường Giảng Võ, Láng Hạ, Lê Văn Lương có mật độ phương tiện đông đúc nhất Hà Nội.
Sắp tới 1/3 làn đường sẽ phải cắt cho tuyến xe buýt nhanh.
Với mục tiêu phải đạt tần suất 3 đến 5 phút một chuyến.
Không xung đột với các phương tiện khác và vận tốc tối thiểu phải đạt 22 km một giờ.
Thì có lẽ tình trạng ùn tắc tại tuyến đường này sẽ nghiêm trọng hơn rất nhiều so với thời điểm hiện tại.
tuyến đường giảng võ láng hạ lê văn lương
Xe buýt nhanh ở đây mà không ảnh hưởng gì đến con đường này, tức là vẫn giữ nguyên hiện trạng.
Thì mình nghĩ đấy cũng là một ý kiến để cho một giải pháp để bớt tắc đường đi. Nhưng.
Nhưng cái đường này mà nó bị thu hẹp lại so với ban đầu thì mình nghĩ nên cần phải cân nhắc lại.
Theo mình thì cái tình trạng hiện tại thì nó chưa phù hợp.
Nếu mà khi nào mình có thể cắt giảm bớt được các phương tiện lưu thông cá nhân như xe máy, xe đạp thì.
Mình có thể áp dụng được.
Để phục vụ cho tuyến xe buýt nhanh.
Nhà chờ đã được xây dựng, tuy nhiên chỉ có 4 cầu vượt cho hành khách.
Trong điều kiện giao thông hỗn hợp với mật độ lớn xe máy, thường xuyên ùn tắc trong giờ cao điểm.
Với bất cập này thì xe buýt nhanh sẽ không được hành khách ưu tiên.
Phải băng qua đường để mà sang nhà chờ xe buýt đấy thì em thấy không ổn.
Và nó sẽ khá gây làm mất trật tự an toàn giao thông.
Được biết, hệ thống đèn tín hiệu dọc tuyến được xây dựng lại với khả năng điều khiển tự động.
Tạo ưu tiên tín hiệu xanh cho xe buýt nhanh.
Tính toán sơ bộ, nếu tần suất xe chạy 3 phút một chuyến theo mỗi chiều.
Thì tại mỗi giao cắt, xác suất lớn là 1,5 phút sẽ có một xe buýt nhanh qua.
Và không thể có một chu kỳ cố định cho việc xanh đèn dành riêng cho xe buýt nhanh.
Thực tế giao thông hiện nay tại Hà Nội vào giờ cao điểm.
Các dòng giao thông hỗn hợp sẽ trở nên hỗn loạn sau vài chuyến của xe buýt nhanh.
Gần 2 năm hoàn thiện nhưng không đưa vào sử dụng.
Đã khiến các công trình phục vụ cho dự án xe buýt nhanh bắt đầu xuống cấp.
Bản thân Sở Giao thông Công chính Hà Nội cũng nhìn dự án này theo chiều hướng không mấy tích cực. Hiện nay thì với thực tế giao thông Hà Nội này, khi chúng ta triển khai cái ưu tiên và làm gờ lên để ngăn toàn bộ cái phương tiện trên cái trục đường này không cho phép đi vào cái khu vực của cái tuyến xe buýt này, thì từng đoạn phố, từng đoạn đường rất nhiều vấn đề.
Đặc biệt là cái mật độ giao thông hiện nay trên tuyến đường đấy rất đông.
Như vậy 2-3 phút xe đi một lần thì cái khoảng thời gian mà dành ở đấy nó không có xe buýt.
Thì cái chuyện dành riêng đấy nó cũng có những cái phản cảm trong cái quá trình sử dụng.
Và tận dụng cái hệ thống hạ tầng vốn thiếu của chúng ta trong thời điểm bây giờ ở trên cái đường hiện nay.
Để hoạt động tuyến xe buýt này phải.
Theo nào tuyến đường riêng, nào hệ thống phải liên hoàn với nhau.
Là vấn đề đổi mới cái quản lý trong các cái lưu thông giao thông hiện nay đi.
Và đặc biệt là phải ý thức người dân.
Bởi vì ở đây là có vấn đề liên quan đến tuyến đường dành riêng cho xe buýt.
Nếu như mà xe không đi, chúng ta không thể đoán được xe đến vào thời giờ nào.
Với lượng giao thông hiện nay nó sẽ gây ra ùn tắc.
Thì cái tuyến xe buýt quốc lộ này sẽ lại là một trở ngại cho giao thông hiện đại rất lớn.
Cái đường thì bé, mà bảo nhanh nhanh chỉ trừ trường hợp đi 12 giờ được.
24 giờ đêm thì may nhanh được, còn bây giờ hoàn toàn không nhanh được.